Tác động trực tiếp tới giải quyết các vấn đề dân sinh, tăng trưởng kinh tế.
Vấn đề nằm ở đâu? Nội dung được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Việc sử dụng vốn ODA được Bộ Kế hoạch Đầu tư quản lý theo kế hoạch trung hạn.
Việc quản lý này chưa hợp lý ở chỗ.
Nguồn vốn ODA được các nhà tài trợ bố trí sẵn cho các dự án.
Tuy nhiên, nguồn vốn này không được giải ngân theo tiến độ thực tế.
Việc không giải ngân theo kịp tiến độ không chỉ kéo chậm dự án lại mà còn bị tính phí, lãi phát sinh.
Để việc giải ngân vốn ODA theo đúng nhu cầu của dự án thì phải đáp ứng đủ nhu cầu vốn từng năm.
Tuyến đường bộ trên cao tại thành phố Hồ Chí Minh gần 15 năm nằm trên giấy là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Theo quy hoạch phát triển giao thông vận tải tp Hcm được Thủ tướng phê duyệt.
Chậm nhất đến năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh xây dựng xong tổng cộng 5 tuyến đường bộ trên cao với tổng chiều dài 70,7 km.
Năm tuyến đường này sẽ liên thông nhau để giải quyết giao thông ở các trục có lưu lượng xe cộ lớn.
Tuy nhiên đến nay đã gần 15 năm chưa có dự án nào được triển khai xây dựng.
Theo nhiều chuyên gia, do để thời gian quá dài nên dự án rất khó thực hiện vì số tiền giải phóng mặt bằng quá cao.
Bên cạnh đó thì hầu hết các nhà đầu tư đều muốn đổi cơ sở hạ tầng lấy đất.
Trong khi quỹ đất của thành phố Hồ Chí Minh không còn nhiều.
Từ đó, để các nhà đầu tư bỏ một khoản vốn lớn vào thực hiện dự án công cộng như đường trên cao.
Là điều rất khó.
Báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay phản ánh thực trạng thuốc tân dược vốn là con dao hai lưỡi.
Không thể tùy tiện sử dụng.
Thế nhưng, không ở đâu việc mua bán thuốc lại diễn ra tự do như ở nước ta.
Cứ có bệnh, người dân lại tự ý mua thuốc về điều trị, để rồi dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Theo đại diện Sở Y tế Hà Nội, không ở đâu mọc lên nhiều nhà thuốc như ở Việt Nam.
Ở vùng ngoại thành, nhà thuốc không phép len lỏi vào các thôn, xóm.
Rất khó kiểm soát.
Theo quy định, bán lẻ thuốc mà không có đơn là hành vi bị nghiêm cấm.
Tuy nhiên, công tác thanh tra kiểm tra còn nhiều hạn chế do số lượng nhà thuốc quá nhiều.
Trong khi lực lượng quản lý còn mỏng.
Hơn nữa, chế tài xử phạt vi phạm chưa đủ sức gian đe.
Chính vì vậy, khi bị cơ quan chức năng phát hiện sai phạm.
Các nhà thuốc sẵn sàng nộp phạt và sau đó lại tái phạm.
Tết Trung thu đang đến gần.
Nhu cầu thực phẩm trong dịp này như rượu, bia, nước giải khát, bánh kẹo.
Nhất là bánh nướng, bánh dẻo của người dân tăng đột biến.
Bảo đảm an toàn thực phẩm dịp Tết Trung thu là nhan đề bài viết trên báo Nhân dân.
Để bảo đảm an toàn phòng ngừa ngộ độc thực phẩm cũng như bảo vệ quyền lợi.
Sức khỏe của người tiêu dùng cần sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương trong việc kiểm tra, giám sát chất lượng ở tất cả các khâu.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm và công khai tên cơ sở, địa chỉ.
Loại sản phẩm vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nếu có dấu hiệu hình sự, đề nghị chuyển cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhuệ Giang từng là con sông đẹp của thủ đô Hà Nội, nhưng từ nhiều năm qua đã bị ô nhiễm.
Vào mùa cạn có những đoạn gần như bị tắc, không thể chảy.
Báo Thời nay phản ánh vấn đề này qua bài viết Tiếng kêu cứu từ Nhuệ Giang.
Sông Nhuệ Giang hiện vẫn nóng tình trạng ô nhiễm lấn chiếm hai bên bờ.
Điều đáng nói là ở thượng nguồn sông xả thải nguồn ô nhiễm.
Các xã ở dưới hạ nguồn dùng nước bẩn tưới rau rồi sau không an toàn lại được mang lên bán cho người dân sinh sống ở nội đô.
Đó là một cái vòng luẩn quẩn của ô nhiễm và bệnh tật.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 5.
Hàng loạt sai phạm tại bệnh viện Trưng Vương, tp Hồ Chí Minh.
Quản lý nhập nhèm, bác sĩ chia nhau tiền tỷ là nội dung chính của bài viết trên báo Thanh Niên.
Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh vừa có kết luận về việc chấp hành.
Pháp luật trong quản lý sử dụng tài chính tại Bệnh viện Trưng Vương thuộc Sở Y tế tp Hcm năm hai nghìn mười chín.
Qua đó, chỉ ra hàng loạt sai phạm trong liên doanh liên kết, mua sắm, tài chính.
Đáng lưu ý, trong khi đoàn thanh tra thành phố đang tiến hành thanh tra bệnh viện Trưng Vương.
Thì Sở Y tế có văn bản kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố thanh tra làm rõ các sai phạm về hoạt động thu.
Chi, chênh lệch tiền phẫu thuật thẩm mỹ, vật liệu nhân tạo tại khoa bỏng, tạo hình thẩm mỹ của bệnh viện thời điểm trước năm 2018. Quý vị và các bạn thân mến,
thời điểm trước năm hai nghìn mười tám